Thuốc điều trị đái tháo đường là yếu tố giúp cải thiện và làm chậm tiến triển của bệnh.
Tuy nhiên, nhiều người bệnh vẫn còn gặp phải sai lầm khi dùng thuốc.
Dẫn đến nguy cơ mắc biến chứng, thậm chí tính mạng cũng bị đe dọa.
Nhiều người bệnh thường ỉ lại vào thuốc điều trị.
Cho rằng thuốc điều trị đái tháo đường đã có tác dụng kiểm soát đường huyết.
Do đó không nhất thiết phải điều chỉnh chế độ ăn uống và lối sống.
Tuy nhiên, điều này không chỉ làm giảm hiệu quả của thuốc điều trị.
Mà còn làm ảnh hưởng đến các cơ quan khác trong cơ thể.
Trong quá trình sử dụng thuốc điều trị đái tháo đường.
Việc kiểm tra đường huyết thường xuyên là yếu tố đóng vai trò quan trọng.
Để đánh giá mức độ hiệu quả của các phương pháp điều trị.
Đồng thời kiểm soát đường huyết ở mức an toàn.
Do đó, bạn nên kiểm tra mức đường huyết thường xuyên khi đang sử dụng thuốc.
Tuân thủ phác đồ điều trị. Bệnh đái tháo đường là chứng bệnh vừa gây rối loạn chuyển hóa đường.
Vừa gây rối loạn chuyển hóa chất béo, chất đạm. Những rối loạn này tiến triển âm thầm và không có triệu chứng rõ ràng. Dù người bệnh đã kiểm soát.
Được mức đường huyết, nhưng việc ngừng thuốc có thể khiến đường huyết tăng vọt bất cứ lúc nào.
Làm tăng nguy cơ mắc các biến chứng.
Người bệnh nên tuân thủ đúng theo phác đồ điều trị của bác sĩ.
Và chỉ nên thay đổi liều, ngừng uống thuốc khi được bác sĩ chỉ định.
Uống thuốc điều trị đái tháo đường đúng thời điểm.
Dù bất cứ loại thuốc nào, bao gồm thuốc điều trị bệnh đái tháo đường.
Người bệnh cũng cần sử dụng thuốc đúng liều lượng và thời điểm để mang lại hiệu quả điều trị cao.
Mỗi loại thuốc được kê đơn sẽ có ghi rõ về thời gian dùng để người bệnh thực hiện theo. Vâng, như chúng ta đều biết thì đái tháo đường nó có hai cái típ chính là đái đường típ 1 và đái đường típ 2. Nếu như đái đường típ 1 thì bệnh nhân bắt buộc.
Phải dùng insulin. Còn đối với bệnh nhân đái đường type 2 thì cơ chế chính của đái đường type 2 lại là đề kháng insulin, tức là insulin nó bị giảm tác dụng, và như chúng ta đều biết thì insulin là cái hormone duy nhất trong cơ thể làm giảm đường huyết. Có rất nhiều các hormone ở các tuyến khác như là tuyến giáp, tuyến thượng thận hoặc tuyến yên làm tăng đường máu, nhưng mà insulin là hormone duy nhất làm giảm đường huyết.
Vì vậy khi insulin bị giảm tác dụng trong đái tháo đường típ 2.
Hoặc là bị thiếu trong đái đường típ 1 thì cơ thể sẽ bị tăng đường huyết và dẫn đến là đái tháo đường.
Và với bệnh nhân đái tháo đường típ 1 như tôi nói là bắt buộc phải dùng insulin.
Còn đối với đái tháo đường type 2 thì thường là người ta sẽ được dùng các thuốc uống.
Mà với hai cái mục đích chính.
Thứ nhất là để làm giảm tình trạng đề kháng insulin, để giúp cho insulin hoạt động tốt hơn.
Và một cái nhóm thuốc thứ hai là các cái thuốc mà kích thích tụy tăng tiết insulin.
Để bù đắp cho cái sự giảm chất lượng hoặc là giảm tác dụng của insulin.
Và trong cái quá trình thăm khám của mình thì không biết bác sĩ có gặp những cái sai lầm nào?
Của người bệnh đái tháo đường hay không ạ?
Vâng, sai lầm của bệnh nhân đái tháo đường thì rất là nhiều và muôn hình vạn trạng.
Tuy nhiên thì đối với cái việc dùng thuốc ở các bệnh nhân đái tháo đường.
Thì chúng tôi thấy có ba cái sai lầm phổ biến.
Cái sai lầm thứ nhất đấy là bệnh nhân đái tháo đường.
Thì dùng mãi một cái đơn thuốc mà không đi khám lại, không đi điều chỉnh lại.
Mà chúng ta đều biết là đái tháo đường típ 2 là chúng tôi gọi là bệnh mãn tính tiến triển.
Tức là bệnh nó xu hướng nặng dần.
Lúc đầu một thuốc hoặc hai thuốc có thể khống chế kiểm soát tốt đường huyết.
Nhưng mà theo thời gian thì bệnh nhân sẽ phải dùng nhiều thuốc lên.
Và sau 10 năm thì đa phần các bệnh nhân đái tháo đường type 2.
Người ta thấy là cái tụy nó bị suy kiệt và cần phải dùng đến insulin.
Và như vậy nếu dùng mãi một cái đơn thuốc thì không thể nào phù hợp được.
Một cái sai lầm thứ hai đấy là bệnh nhân lại tự đi mua thuốc.
Hoặc là xin một cái đơn của hàng xóm hay là của một người nào trong gia đình.
Thì thấy người ta bị đái tháo đường thì cũng xin một cái đơn đấy.
Và chúng ta đều biết là cái đơn đó có thể tốt cho người này.
Nhưng mà lại không tốt cho người khác.
Bởi vì cái bệnh cảnh bệnh nhân đái tháo đường diễn biến và đáp ứng của mỗi người nó khác nhau.
Và một cái sai lầm thứ ba mà cũng khá là phổ biến và cái sai lầm này đặc biệt nguy hiểm.
Đấy là bệnh nhân đái tháo đường dùng thuốc.
Sau một thời gian có đáp ứng, người ta nghĩ là khỏi và người ta ổn định.
Và sau đó người ta bỏ thuốc.
Và những người này thì rất dễ là sẽ bị các cái biến chứng nặng và phải cấp cứu.
Và chúng tôi vẫn nói đùa là cái ba cái sai lầm này.
Nó giống như một cái chuyện, một cái may một cái tấm áo cho một người nào đó.
Nếu như là anh mặc mãi một cái áo thì không thể nào được.
Vì cái áo nó sẽ cũ, nó sẽ rách, nó sẽ bẩn.
Còn nếu mà anh lại đi mượn một cái áo người khác mặc thì không thể nào vừa với mình được.
Nhưng mà nguy hiểm nhất là nếu mà anh đi ra đường mà anh lại không mặc áo cởi trần.
Thì trông nó rất là không tốt và rất là gọi là phản diện, đúng không?
Hiện nay, nhiều người có tâm lý chủ quan mà tự ý ngừng thuốc điều trị tiểu đường.
Họ cho rằng bệnh tình đã thuyên giảm.
Chỉ số đường huyết đã trở về mức bình thường thì không cần dùng thuốc nữa.
Ngoài ra, nhiều người không tin tưởng vào thuốc tây.
Mà tìm kiếm những loại thuốc đông y khác để điều trị.
Nhưng cũng có nhiều trường hợp ngừng thuốc do gặp phải các tác dụng phụ trong quá trình sử dụng.
Tuy nhiên, không thể chỉ căn cứ vào triệu chứng bệnh.
Hay là chỉ số đường huyết để đưa ra kết luận.
Là bệnh tình đã ổn định.
Bệnh tiểu đường không chỉ liên quan đến rối loạn đường huyết.
Mà còn liên quan đến quá trình chuyển hóa đạm, mỡ.
Những sự rối loạn này phải trải qua rất nhiều giai đoạn.
Không phải tất cả các giai đoạn đều được biểu hiện bằng các triệu chứng dễ dàng nhận thấy.
Ngoài ra, chỉ số đường huyết chỉ đánh giá được mức độ rối loạn đường huyết.
Chứ không thể đánh giá được các rối loạn khác.
Hơn nữa, máy đo đường huyết tại nhà cũng không chính xác được như tại bệnh viện.
Dễ có những sai lầm.
Vì thế, không thể dựa vào kết quả của chỉ số đường huyết đó mà tự ý ngừng thuốc tiểu đường.
Điều này có thể gây ra nhiều rủi ro đáng tiếc.
Cùng lắng nghe những chia sẻ của tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Quang Bảy.
Trưởng khoa nội tiết đái tháo đường, Bệnh viện Bạch Mai để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Vâng, cái việc mà ngừng thuốc thì nó có thể gây ra gọi là những cái tác dụng phụ.
Hoặc là những cái biến chứng ngắn hạn và dài hạn.
Cái biến chứng ngắn hạn đấy là cái gì mà hay gặp ở những cái bệnh nhân mà người ta gầy.
Những cái bệnh nhân mà bị bệnh lâu rồi hoặc là bệnh nhân đái tháo đường típ 1.
Thì khi ngừng thuốc một cái thì bệnh nhân rơi vào tình trạng bị thiếu insulin.
Và đường huyết nó sẽ tăng vọt lên và người ta sẽ bị các biến chứng.
Ví dụ là hôn mê nhiễm toan ceton hoặc là hôn mê tăng thẩm thấu.
Bệnh nhân rối loạn ý thức và bệnh nhân có thể bị suy thận cấp tính và phải đi cấp cứu.
Nếu không sẽ đe dọa đến tính mạng.
Một cái biến chứng, nhóm biến chứng thứ hai đáng sợ hơn, cũng rất là đáng sợ.
Nhưng mà nó không diễn ra ngay, đấy là khi mà bỏ thuốc thì đường huyết của bệnh nhân cao.
Và dần dần dần dần cái đường huyết cao đó nó sẽ phá hủy, gây tổn thương các cơ quan.
Và sau khoảng độ 2 năm hoặc là 3 năm thì bệnh nhân thường phải nhập viện.
Trong tình trạng là bị biến chứng có thể là nhồi máu cơ tim, đột quỵ hoặc suy thận.
Hoặc là mù mắt, hoặc là bị loét chân rất là nguy hiểm.
Lưu ý với các bạn là cái đường máu mà trên 70 mol trên lít lúc đói thì được chẩn đoán là đái tháo đường.
Nhưng mà cái đường máu mà trên 7 nhưng.
Nó dưới 11 thì thường là nó không xuất hiện ở trong nước tiểu.
Vì cái thận nó vẫn có khả năng nó tái hấp thu cái đường trở lại.
Và nếu không có đường trong nước tiểu có nghĩa là bệnh nhân sẽ không bị đái ra đường.
Người ta không mất nước, người ta không khát nước và người ta không có triệu chứng lâm sàng gì.
Cho nên người bệnh nghĩ là sức khỏe của mình vẫn ổn.
Nhưng cái đường huyết trên 7 mặc dù nó dưới 11 hoặc thậm chí nó có thể cao hơn 11 một chút.
Người bệnh không có biểu hiện gì nhưng nó đã đủ để gây ra tích lũy.
Và gây ra biến chứng tàn phá các cơ quan của người bệnh.
Dược liệu vốn là thuốc dùng trong đông y.
Tâm lý có bệnh vài tứ phương khiến nhiều người thường hay dùng những thảo dược.
Mỗi cây cỏ, dược liệu cần được xác định tính vị.
Vì khi dùng lâu dài tính hàn quá hay nhiệt quá cũng không tốt.
Vì vậy, trong y học cổ truyền, khi điều trị bệnh mãn tính.
Thường ít dùng độc vị và thường phối hợp dược liệu thành các bài thuốc.
Theo nguyên lý quân, thần, tá, sứ và cân bằng.
Chúng có tác dụng hỗ trợ lẫn nhau.
Vừa tác động nhiều mặt đến bệnh.
Vừa quân bình âm dương để đảm bảo dùng được.
Những cây cỏ chưa được xác định đầy đủ công dụng và liều dùng.
Mà sử dụng theo ước lượng sẽ không đảm bảo.
Mang lại hiệu quả điều trị tốt.
Tác dụng không mong muốn kèm theo có thể ảnh hưởng đến.
Các chức năng khác của cơ thể.
Gây một số độc tính nếu sử dụng vô tội vạ. Vâng.
Người bệnh thì thường có quan niệm là.
Thuốc đông y thì nó lành hơn.
Tuy nhiên thì tôi vẫn phải lưu ý hai cái điều.
Thứ nhất là các thuốc Tây y.
Mà được đưa ra thị trường.
Thì phần lớn các thuốc Tây y này là xuất phát.
Từ châu Âu hoặc là Mỹ.
Và được FDA.
Tức là cơ quan kiểm soát dược phẩm của Hoa Kỳ.
Hoặc EMA, tức là cơ quan kiểm soát dược phẩm của châu Âu.
Người ta yêu cầu phải tiến hành.
Một loạt các cái nghiên cứu để đánh giá.
Không chỉ là tác dụng mà cái.
Tác dụng phụ của các cái thuốc này.
Phải ở mức thấp tối thiểu và chấp nhận được.
Và người ta công bố.
Công khai ở trong các cái tờ đơn.
Để người bệnh cũng như là người thầy thuốc biết.
Để mà đánh giá.
Còn đối với các thuốc đông y thì chúng ta đều biết.
Là cái quá trình mà sơ chế.
Rồi thì quá trình mà tinh chế.
Để tạo ra một cái thuốc mà nó chỉ có.
Tác dụng đơn thuần trên kiểm soát đường huyết.
Là rất là khó khăn.
Và những cái thuốc đó thường là nó sẽ kèm theo.
Có những cái tác dụng khác nữa.
Và cái tác dụng đó có thể là không tốt.
tác dụng của tác dụng phụ không tốt cho người bệnh đáy thao đường
Và cái vấn đề thứ hai là rất nhiều thuốc.
Đông y thì được bảo quản không tốt.
Hoặc là được dùng một số.
Các cái loại hóa chất hoặc là một số.
Các cái yếu tố gì đó, ví dụ như là lưu huỳnh.
Gì đó để giữ, để bảo quản tránh mốc, và những cái thuốc đó nó có thể là.
Độc cho cơ thể chúng ta nói chung.
Và chất độc cho cái thận nói riêng.
Thế thì nếu một người bệnh.
Mà người ta chuyển sang dùng thuốc.
Đông y thì nó rất dễ có một cái.
Hậu quả, hai cái hậu quả. Thứ nhất.
Là không kiểm soát tốt được đường huyết, bởi vì là.
Không biết được một cái liều lượng nó cụ thể.
Là như thế nào. Đối với thuốc Tây y thì người ta biết.
Từng thay đổi từng nửa viên hoặc một viên.
Một và cái viên đó là hàm lượng là bao nhiêu.
Mg, còn thuốc đông y thì thường chỉ là bốc.
Hoặc là nó chỉ có đại khái tương đối.
Mà thôi, cho nên là cái kiểm soát đường huyết của bệnh nhân.
Không tốt. Không tốt ở đây có nghĩa là đường huyết.
Có thể cao hoặc đôi khi lại dùng một cái liều nó cao quá.
Và nó có thể lại gây ra hạ đường huyết.
Và kèm theo nữa là những cái tác dụng phụ.
Của những cái thuốc đông y mà nó.
Không được tinh chế, không được loại bỏ những cái tác dụng.
Khác hoặc là do những cái thuốc đi kèm theo.
Tuy nhiên thì chúng ta cũng không thể.
Gọi là loại bỏ.
Cái vai trò của thuốc đông y chúng tôi công nhận.
Nhưng mà hiện tại thì trên thế giới.
Thì rất nhiều các nghiên cứu và trong các.
Guideline của Mỹ, của châu Âu, của Liên đoàn.
Đái đường thế giới thì nói là các cái thuốc.
Đông y chúng ta không được.
Đưa vào trong khuyến cáo chính thống.
Và trong các cái hướng dẫn thì người ta cũng nói là.
Nếu mà dùng thì.
Chỉ được phép là dùng với.
Vai trò là một cái thuốc hỗ trợ.
Không thể nào thay thế được cho cái thuốc.
Tây y, những cái thuốc tác dụng chính.
Mà chỉ là hỗ trợ một cái phần nào đó.
Và thôi và phải được kiểm soát, đánh giá, theo dõi chặt.